Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, thay vì đi du lịch, nhiều người chọn các điểm vui chơi quanh Hà Nội để thư giãn và có thời gian nghỉ ngơi cùng gia đình.
Lợi dụng dịp này, nhiều điểm trông giữ xe đã đẩy mức giá vé cao lên so với mức giá in trên vé theo quy định số 44 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội từ 4 đến 5 lần.
Trên tuyến đi bộ của quận Hoàn Kiếm, đây là nơi có rất nhiều điểm trông giữ xe. Chỉ quanh khu vực tòa nhà Hàm Cá Mập có đến 3 điểm trông giữ xe quy định và 4-5 điểm nhà dân tự phát.
Giá vé xe hôm nay khách phải trả thấp nhất là 10.000 đồng một lượt. Xin cô cho biết là hôm nay là mình có đi xe máy đến không và mình gửi xe ở chỗ nào ạ? Có, tôi.
Có đi xe máy tôi gửi quanh bờ hồ đấy thôi. Vâng, giá vé hôm nay là bao nhiêu ạ? 10.000. Chị gửi ở đâu cũng vẫn 10.000 mà, cũng là bình thường. Chị thấy người ta ở chỗ có chỗ người ta còn mấy chục nghìn cơ. Còn chị gửi ở xung quanh đây 10.000, như chị mọi khi vẫn đi ngày thường vẫn đi gửi ở các chỗ khác cũng 10.000. Phải trả 10.000 đồng một lượt, nhưng khi chị Thủy cho phóng viên xem vé gửi xe thì trên vé niêm yết giá công khai là 5.000 đồng một lượt.
Tức là chị phải chấp nhận mức trông xe gấp đôi so với giá niêm yết. Và điểm trông giữ xe này thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Nội Bốn Mùa.
Dịp Tết Nguyên đán vừa qua, đội cảnh sát giao thông và trật tự công an quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội đã phát hiện và tiến hành xử phạt 16 bãi trông giữ xe vi phạm trên địa bàn với tổng số tiền lên đến 63 triệu đồng.
Cá biệt có cơ sở vi phạm với mức phạt lên đến 25 triệu đồng.
Tuy nhiên, tình trạng trông xe lấy phí cao hơn quy định vẫn tái diễn tại nhiều điểm trong thành phố.
Người dân dù phải trả tiền cao hơn quy định nhưng vẫn chấp nhận.
Điều này cho thấy với lợi nhuận cao nên mức phạt chưa đủ sức răn đe với các cá nhân, tổ chức trông xe sai phạm.